Sau khi truyền thông Mỹ đưa tin về chiến thắng của ứng cử viên Joe Biden của Đảng Dân Chủ trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ 2020, lãnh đạo các nước đã gửi lời chúc mừng tới ông Biden.
Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide ngày 8 tháng 11 đã gửi lời chúc mừng chiến thắng của ông Joe Biden.
Ngay sau khi truyền thông Mỹ xướng tên ông Biden là người thắng cuộc đua vào Nhà Trắng, Thủ tướng Suga khẳng định mong muốn được làm việc với chính quyền mới của Mỹ để củng cố hơn nữa quan hệ đồng minh giữa hai nước.
Thủ tướng Ireland Michael Martin đã ca ngợi ứng cử viên Đảng Dân Chủ người Mỹ Joe Biden là tổng thống đắc cử mới của Mỹ và là một người bạn của quê hương gia tộc ông.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã gửi lời chúc mừng ông Joe Biden giành chiến thắng trong cuộc đua vào Nhà Trắng, khẳng định mong muốn cùng nước Mỹ giải quyết những thách thức lớn nhất của thế giới.
Trong khi đó, Thủ tướng Anh Boris Johnson đã gửi lời chúc mừng ông Joe Biden về cuộc bầu cử. Ông khẳng định Mỹ luôn là đồng minh quan trọng nhất của Anh.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen.
Đã ca ngợi việc ông Joe Biden giành chiến thắng trong cuộc bầu cử Mỹ và kêu gọi củng cố hơn nữa mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương này.
Trong khi đó, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO cũng gửi lời chúc mừng ông Biden, gọi ông là người ủng hộ mạnh mẽ cho liên minh này.